Tại Việt Nam, sức khỏe người cao tuổi luôn được Đảng và Nhà nước ta chú trọng.
Thể hiện qua nhiều chương trình hành động quốc gia chăm sóc sức khỏe người cao tuổi.
Được đẩy mạnh triển khai trên khắp cả nước.
Sáng nay tại Hà Nội, hưởng ứng quyết định 1579 phê duyệt chương trình chăm sóc sức khỏe người cao tuổi đến năm 2030.
Hội Giáo dục chăm sóc sức khỏe cộng đồng Việt Nam và Hội người cao tuổi Việt Nam.
Phối hợp tổ chức diễn đàn chung tay chăm sóc sức khỏe người cao tuổi tại cộng đồng.
Cơ hội gặp gỡ, trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm giữa các nhà quản lý nhà nước, quản lý y tế, các nhà công tác xã hội và doanh nghiệp trong công tác phòng chống bệnh tật, nâng cao bảo vệ sức khỏe của nhân dân nói chung, của người cao tuổi nói riêng. Qua đó đề xuất các nội dung, mô hình, giải pháp để huy động nguồn lực từ ngân.
Sách và trong xã hội nhằm nâng cao hiệu quả chăm sóc sức khỏe người cao tuổi tại cộng đồng trong thời gian tới. Các tham luận của chương trình nêu bật được vai trò chăm sóc sức khỏe, chủ động trong công tác phòng bệnh và giữ gìn nâng cao sức khỏe.
Đồng thời từ diễn đàn sẽ mở ra một tư duy mới về vấn đề tổ chức xây dựng mô hình.
Nguồn lực cho sự phát triển của phong trào người cao tuổi tự chăm sóc sức khỏe tại cơ sở.